Bắt đầu từ năm 2021, thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ đăng ký thi trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đây là nội dung được thực hiện theo quyết định số 411 phê duyệt danh mục dịch vụ công tích hợp cung cấp trên cổng dịch vụ công.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ có nhiệm vụ đưa việc đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học lên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Để bảo đảm cho việc đăng ký theo cách mới này diễn ra thuận lợi, Bộ đã triển khai nhiều văn bản điện tử.
Từ quản lý lịch làm việc, phòng họp, cấp chữ ký số, tích hợp việc thanh toán trực tuyến.
Thí điểm thanh toán học phí trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hiện Bộ đã số hóa gắn mã định danh cho tất cả đối tượng cần quản lý, gồm 53.000 trường học.
Gần 24 triệu hồ sơ học sinh, 1,4 triệu hồ sơ giáo viên trên cả nước.